Chóng làm rõ, bắt được hai đối tượng gây án là Tạ Văn Thắng và Trần Ngọc Lâm. Vật chứng thu giữ gồm một dao, một bình xịt hơi cay, một xe máy không biển kiểm soát. Chỉ trong vòng chưa đầy 24 giờ sau khi nhận được đơn trình báo của bị hại, lực lượng công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã khẩn trương điều tra vụ án, bắt giữ được thủ phạm gây ra vụ trộm cắp trên địa bàn. Qua điều tra làm rõ, thủ phạm là Hứa Văn Luận, sinh năm 1992, trú tại thôn Bản Sâm, xã Cao Lâu, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn. Ngày 27 tháng 8, Luận đi xe khách từ xã Cao Lâu ra thị trấn Cao Lộc tìm người sơ hở thì thực hiện hành vi trộm cắp.
Khi đến khu vực tổ 4 khối 9 thị trấn Cao Lộc, phát hiện một chiếc xe máy khóa vẫn cắm ở xe, Luận liền lấy trộm mang bán cho cửa hàng thu mua phế liệu.
Trước đó Luận đã ba lần thực hiện hành vi trộm cắp xe máy, bản thân đối tượng là người nghiện ma túy, không có công ăn việc làm.
Công an huyện Cao Lộc đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can Hứa Văn Luận về hành vi trộm cắp tài sản.
Một tụ điểm tổ chức đánh bạc bằng hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền vừa bị các lực lượng phối hợp.
Cảnh sát hình sự công an huyện Dương Minh Châu và công an xã Trà Là, tỉnh Tây Ninh triệt xóa.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng bắt quả tang 19 đối tượng đang đánh bạc, thu giữ trên 55 triệu đồng.
Chín điện thoại di động cùng nhiều đồ vật khác có liên quan.
Tụ điểm này do Nguyễn Thành Dương đứng ra tổ chức, hoạt động được khoảng tháng nay.
Hàng ngày từ 8 giờ đến khoảng 11 giờ, các đối tượng tập trung tại quán cà phê để lắc tài xỉu.
Trung bình mỗi ngày, Dương thu lợi số tiền khoảng 500.000 đến 1 triệu đồng.
In các tờ rơi quảng cáo dán trên nhiều tuyến đường hoặc lập hẳn website.
Người dân nào cần thì có thể liên hệ.
Các đối tượng sẽ đến xem nhà, tìm hiểu khả năng tài chính của người vay để tiến hành cho vay.
Với mức lãi suất cho vay từ 180, 360, thậm chí là 700.
Đó là phương thức hoạt động của hai nhóm đối tượng từ các tỉnh phía Bắc vào Đắk Lắk.
Để hoạt động tín dụng đen mà công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk vừa đấu tranh triệt phá.
Qua một thời gian theo dõi hoạt động của hai nhóm đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã tiến hành triệu tập và làm việc với các nhóm đối tượng trên.
Nhóm thứ nhất do đối tượng Nguyễn Quang Toàn, sinh năm 1987, quê ở tỉnh Nam Định cầm đầu.
Toàn cùng 13 đối tượng khác thuê nhà trên đường Quang Trung, phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Để tổ chức hoạt động cho vay nặng lãi.
Phương thức hoạt động của các đối tượng là in các tờ rơi quảng cáo có ghi số điện thoại.
Và dán trên nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Người dân nào điện thoại liên hệ để vay tiền.
Các đối tượng đến xem nhà, tìm hiểu thông tin, khả năng tài chính của người vay.
Để tiến hành cho vay với lãi suất cho vay từ 180% một năm đến 720% một năm.
Thường bọn em cho vay 10 triệu đồng.
Sẽ cho góp theo hai cách.
Một là góp 26 ngày, hai là góp 22 ngày.
Với việc góp 26 ngày thì sẽ trả góp 500.000 đồng một ngày trong vòng 26 ngày.
Đối với cái việc cho vay họ góp 10 triệu đồng thì trong 22 ngày chúng em sẽ ngỏ lại được 3 triệu 2.
Nó bao gồm phí dịch vụ và cái tiền lãi góp hàng ngày nó sẽ là khoảng 120.000 một ngày.
Trong mỗi lần người ta góp.
Chi phí dịch vụ là chi phí dành cho người môi giới.
Và dành cho người đi thu tiền tại nhà.
Nếu người ta không trả, chậm mà không trả thì sẽ cho người đến đe dọa chửi bới.
Nhóm thứ hai gồm Trần Văn Tiệp và Trần Văn Thế cùng chú tại huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Tiệp lập ra các tài khoản trên website, còn Thế quản lý người vay tiền thu chi hàng ngày.
Mức lãi suất cho vay của nhóm này từ 180% một năm đến 360% một năm.
Trong quá trình vay, người vay đều bị các đối tượng chụp hình, quay video.
Nếu đến thời hạn không trả đủ tiền lãi.
Và gốc thì các đối tượng sẽ chửi bới, đe dọa bằng nhiều cách để khủng bố tinh thần.
Em có nhặt được cái tờ rơi với lại mấy tờ giấy dán ở cột điện á.
Cho vay tiền em nhặt rồi em gọi em hỏi thì có người cho em vay tiền.
Với số tiền là 1 triệu là cầm về 900 là đóng một ngày 50 ngàn, đóng trong vòng 25 ngày.
Bản thân tôi chưa có tiền á thì nó tới nó.
Quăng sơn rồi quăng mắm tôm.
Xịt sơn đầy nhà về trả tiền.
Nó gây tâm lý bất an cho gia đình nên tôi cũng không dám về nhà luôn.
Trong thực tế thì cái việc đấu tranh xử lý những hoạt động tín dụng đen.
Nó cũng hết sức là khó khăn, phức tạp.
Đối tượng thường sử dụng rất nhiều các thủ đoạn hết sức tinh vi.
Để che đậy cái bản chất hoạt động vi phạm pháp luật.
Do vậy công tác đấu tranh xử lý chúng tôi phải áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tôi cũng khuyến nghị người dân cũng là hết sức là cảnh giác với cái thủ đoạn.
Của các đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Người dân có nhu cầu vay vốn để giải quyết công việc gia đình, sản xuất kinh doanh.
Thì cũng nên tìm đến các ngân hàng để chúng ta có được cái việc vay vốn, cái lãi suất nó phù hợp.
Với các hình thức cho vay như trên.
Nên chỉ trong thời gian từ tháng 4 năm 2020 đến tháng 8 năm 2021.
Hai nhóm đối tượng trên đã cho gần 500 người dân trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Vay nặng lãi với số tiền giao dịch khoảng trên 5 tỷ đồng.
Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng.
Cơ quan công an đã thu giữ được nhiều tài liệu liên quan đến việc cho vay nặng lãi.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã bắt xử lý 9 đối tượng trong hai nhóm trên.
Và tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng liên quan.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa xảy ra trên quốc lộ 14.
Đoạn qua thôn 1 xã Nghĩa Trung, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Nam thanh niên điều khiển xe máy bị container cán tử vong khi cố vượt qua chiếc xe này.
Nạn nhân là Nguyễn Khắc Tăng, chú tại tỉnh Lâm Đồng, điều khiển xe máy 49N10735.
Lưu thông trên quốc lộ 14 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông.
Đến đoạn chợ Bù Na, anh Tăng tăng ga vượt trái chiếc container lưu thông cùng chiều phía trước.
Tuy nhiên, khi gần vượt qua xe container thì tài xế xe máy bất ngờ mất lái.
Va quẹt vào xe container và bị container cán tử vong tại chỗ.
Sáng nay, các thí sinh dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020 đợt 2.
Bước vào buổi thi đầu tiên với môn ngữ văn theo hình thức tự luận.
Thời gian làm bài là 120 phút.
Tại thành phố Đà Nẵng, một thí sinh phải cấp cứu không thể tiếp tục tham gia dự thi.
Ngoài ra tại thành phố Đà Nẵng đã có 99 thí sinh vắng mặt.
Trên tổng số hơn 10.700 thí sinh đăng ký dự thi môn ngữ.

Đối với công tác bảo đảm quy chế, không xảy ra sự cố về đề thi.
Không có cán bộ coi thi và thí sinh vi phạm.
Tất cả các thí sinh thực hiện nghiêm 5 bước phòng dịch khi tới các điểm thi.
Cũng như giữ khoảng cách đúng yêu cầu tại các phòng thi.
Tình hình an ninh trật tự trong và ngoài khu vực thi được đảm bảo.
Chiều nay, các thí sinh tiếp tục làm bài thi môn toán.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19.
Cách đây ít phút, bộ phận thường trực đặc biệt chống dịch COVID-19.
Của Bộ Y tế tại thành phố Đà Nẵng thông tin về trường hợp tử vong của bệnh nhân covid mười chín.
Bệnh nhân là nữ, 83 tuổi, tử vong tại trung tâm y tế Hòa Vang.
Được chẩn đoán viêm phổi nặng, suy hô hấp tiến triển do COVID-19.
Biến chứng nhiễm khuẩn huyết trên bệnh nhân suy thận mạn giai đoạn cuối.
Chạy thận nhân tạo chu kỳ, tăng huyết áp, xuất huyết tiêu hóa.
Như vậy là tính đến thời điểm này thì đã có 35 bệnh nhân tử vong vì Covid-19 tại Việt Nam. Và chương trình sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
và chương trình sẽ được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm
Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.